Nhằm giảm thiểu ùn tắc giao thông, cuối năm nay thành phố Hà Nội sẽ khởi công xây dựng hai cầu thấp qua Hồ Linh Đàm và xây hai nhánh đường kết nối với đường vành đai 3 trên cao.
Dự án gồm hạng mục xây dựng hai cầu thấp qua hồ Linh Đàm, một đầu nối với đường Hoàng Liệt, một đầu nối với đường Nguyễn Xiển, song song với cầu cảng vành đai 3 trên cao hiện nay.
Hai cầu thấp qua hồ Linh Đàm có tổng chiều dài trên 500 mét, trong đó một bên có chiều dài gần 260 m, một bên có chiều dài hơn 280 m, chiều rộng mỗi cầu là 13 m.
Bên cạnh đó, hai đường nhánh trên 500 m kết nối từ cầu đi thấp với đường vành đai 3 trên cao cũng được đầu tư xây dựng, tổng kinh phí đầu tư là 340 tỷ đồng.
Trong đó chi phí bồi thường, hỗ trợ và tái định cư là 15 tỷ đồng, chi phí xây dựng là gần 260 tỷ đồng.
Dự kiến tháng 12, dự án sẽ khởi công và hoàn thành.